Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 6 giờ sáng nay ngày 19 tháng 4.
Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới COVID-19 nào. Như vậy đã 72 giờ qua, nước ta không có thêm ca mắc mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 hiện có vẫn là 268 trường hợp, trong đó 201 ca khỏi bệnh, hiện chỉ còn 67 bệnh nhân đang điều trị.